Hoàng Trí xin kính chào quý vị.
Công an thị xã La Ghi, tỉnh Bình Thuận phối hợp cùng với đồn biên phòng Xẻo Nhầu, tỉnh Kiên Giang.
Vừa bắt giữ đối tượng bị truy nã Võ Minh Hoàng, sinh năm 1995.
Đây là đối tượng bị khởi tố về tội trộm cắp tài sản xảy ra vào tháng 1 năm 2020.
Qua công tác nghiệp vụ, biết được đối tượng đang lẫn trốn ở các tỉnh miền Tây.
Nên công an thị xã La Ghi đã cử một tổ công tác truy tìm đối tượng nhưng đều bị mất dấu.
Tiếp tục xác minh, truy sát, phát hiện Võ Minh Hoàng đã bỏ trốn vào tỉnh Kiên Giang.
Đổi tên Kiệt xin làm việc cho một chủ ghe tại cửa biển Xẻo Nhàu, ấp Kênh Sáng, xã Tây Yên, huyện An Biên, tỉnh Kiên Giang.
Và rất ít khi lên bờ.
Sau khi xác định Võ Minh Hoàng đang có mặt trên ghe, vào lúc 0 giờ 30 phút ngày 4 tháng 1.
Tổ công tác đặc biệt thuộc Công an thị xã La Ghi, tỉnh Bình Thuận phối hợp đồn biên phòng Xẻo Nhầu đã bắt giữ đối tượng.
Ngày 4 tháng 1 năm 2023.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Trà Vinh cho biết đang tạm giữ hình sự Lý Minh Hoàng, 46 tuổi.
Cư trú tại khóm 8 phường 7 thành phố Trà Vinh để điều tra làm rõ về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Ngày 3 tháng 1 năm 2024, tổ công tác công an thành phố Trà Vinh phối hợp cùng Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh tuần tra đảm bảo an ninh trật tự, phát hiện Lý Minh Hoàng đang điều khiển xe mô tô có biểu hiện nghi vấn.
Nên dừng phương tiện để kiểm tra.
Trong lúc tổ công tác đang kiểm tra giấy tờ có liên quan.
Thì Hoàng nhanh chóng bỏ vào miệng ba đoạn ống nhựa được hàng kính hai đầu.
Bên trong có chứa chất nghi là ma túy.
Tổ công tác tiến hành lập biên bản bắt người phạm tội quả tang, tạm giữ tang vật.
Tiến hành khám xét nhà của Hoàng, cơ quan công an phát hiện thu giữ một số dụng cụ dùng để sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại cơ quan công an, Hoàng khai nhận số ma túy nêu trên mua của một người không rõ họ tên ở thành phố Trà Vinh để sử dụng.
Ngày 2 tháng 1, một nhóm đối tượng đi vỏ lại composite chạy đầu máy xa.
Dùng chai thủy tinh chứa xăng nghi là bom xăng ném xuống tàu cá trên vùng biển thuộc xã Khánh Hội, tỉnh Cà Mau.
Khiến cho tàu này bốc cháy dữ dội.
Vào ngày 4 tháng 1, Văn phòng huyện ủy U Minh, tỉnh Cà Mau có báo cáo về vụ dùng bom xăng hủy hoại tàu cá.
Trên vùng biển xã Khánh Hội, tỉnh Cà Mau.
Theo thông tin ban đầu, sáng 2 tháng 1, thuyền trưởng tàu cá số hiệu CM 9126 TS bị đốt.
Là ông Trương Hoài Phong.
ngụ huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau.
Đến đồn biên phòng Khánh Hội trình báo vụ việc bị nhóm người lạ tấn công.
Vào rạng sáng cùng ngày, trong lúc tàu đang neo đậu tại vùng biển nêu trên.
Thì ông Phong nghe tiếng máy di chuyển về hướng tàu nên kiểm tra.
Thì phát hiện nhóm đối tượng lạ mặt đi trên vỏ lại composite chạy bằng đầu máy xe.
Dùng chai thủy tinh chứa xăng đốt rồi ném lên tàu khiến tàu cá bị bốc cháy dữ dội.
Sau khi ném bom xăng, nhóm người này chưa đi ngay mà chạy quanh xem tình hình.
Cho đến khi tàu cá cháy bị chìm hẳn rồi mới rời đi.
Thiệt hại tài sản bước đầu ước tính khoảng 2 tỷ đồng, không gây thiệt hại về người.
Nguyên nhân vụ việc đang được tiếp tục làm rõ.
Theo Ban An toàn giao thông Thành phố Hồ Chí Minh, tính đến tháng 11 năm 2000.
Toàn thành phố có 8 điểm đen về tai nạn giao thông.
Trong 10 tháng đầu năm, các cơ quan chức năng của thành phố Hồ Chí Minh đã xóa được 6 điểm đen.
Thời gian tới, Ban An toàn giao thông cùng với các sở ngành.
Sẽ nỗ lực để xóa điểm đen phức tạp, mất an toàn giao thông còn tồn tại.
Đây là một trong 8 điểm đen mà Ban An toàn giao thông đã công bố.
Đang tồn tại ở thành phố Hồ Chí Minh.
Và đây cũng là một trong 6 điểm đen phát sinh mới.
Ngay từ những ngày đầu năm 2023, tại trước số nhà 834 đường Lê Đức Thọ, phường 15 quận Gò Vấp.
Đã xảy ra hai vụ tai nạn giao thông.
Vụ thứ nhất, nạn nhân chạy xe máy không làm chủ được tốc độ, tự gây tai nạn cho mình.
Vụ thứ hai, người đàn ông trung niên chạy xe máy cùng chiều phía trước xe buýt.
Khi tới đây va vào gờ cống thoát nước, ngã xuống đường.
Đường Lê Đức Thọ nằm trên ranh giới hai phường 15 và 16 quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh.
Mặt đường rộng hơn 4 mét với hai làn xe hỗn hợp ngược chiều.
Nằm trên đường này còn có trường học và nhiều khu chung cư lân cận sử dụng chung tuyến đường.
Nên mặc dù đường nhỏ nhưng lượng xe.
Lưu thông tại đây khá lớn, nhất là vào cao điểm.
Đáng nói tình trạng họp chợ tự phát bán hàng rong lấn chiếm lòng lề đường diễn ra phổ biến.
Những vấn đề này gây phức tạp giao thông, khiến các phương tiện lưu thông hai chiều bị xung đột.
Nó rất là phức tạp. Tại vì người ta cứ bày ta bán nhất.
Thứ hai là cứ sáng ra mà đi học với đi làm là đông.
Rồi cứ xe hơi mà đi không sao, mà cứ dừng là quằn đầu cái là kẹt.
Kẹt nhau 50 phút. Đấy là chưa kể những cái nhà thờ gì có đám ma gì ấy.
Kẹt hơi lâu. Đó, bởi vậy cho nên cái xe buýt, cái xe này đi thẳng sao?
Mà cứ dừng lại mà chờ khách hay là đón khách đi du lịch cái gì đó xe là kẹt.
Đó, là do cái đường nó quá hẹp.
Tới hiện tại, toàn địa bàn thành phố Hồ Chí Minh đang tồn tại 8 điểm đen tai nạn giao thông.
Trong đó có 6 điểm mới là đường Kinh Dương Vương, quận Bình Tân.
Đường Lê Đức Thọ, quận Gò Vấp, giao lộ Nguyễn Văn Linh, quốc lộ 50, huyện Bình Chánh.
Quốc lộ 1 Tân Kỳ Tân Quý, quận Bình Tân.
Đường Huỳnh Tấn Phát, huyện Nhà Bè và nút giao thông Bình Thuận, huyện Bình Chánh.
Hai điểm đen cũ tồn tại nhiều năm và đang được theo dõi xóa bỏ trong cuối năm nay.
Là vòng xoay Mỹ Thủy, thành phố Thủ Đức và giao lộ Phan Văn Hớn, Trần Văn Mười, huyện Hóc Môn.
Tại các cái điểm đen thì PC08 cũng đã thông báo đến các đội trạm trực thuộc phòng.
Cũng như là các đơn vị công an quận huyện.
Phải xây dựng kế hoạch để chuyển hóa điểm đen.
Bằng cái việc bố trí lực lượng tuần tra kiểm soát.
Chỉ huy điều hòa giao thông.
Rồi kiến nghị các tổ chức giao thông tại cái vị trí các điểm đen.
Rồi xử lý vi phạm, tập trung xử lý các hành vi.
Mà nguyên nhân chính là dẫn đến tai nạn giao thông và tại các cái điểm đen về tai nạn giao thông.
Người dân ủng hộ và tích cực thực hiện một cách trách nhiệm thường xuyên.
Thì cái việc va chạm cũng như là tai nạn giao thông trên đường.
Chứ không chỉ riêng ở các cái điểm đen này sẽ được kéo giảm.
Đó là làm sao phải nâng cao ý thức của người dân.
Khi tham gia giao thông.
Phải tự giác chấp hành quy định của pháp luật về an toàn giao thông.
Không phóng nhanh vượt ẩu, không lấn làng, không vượt đèn đỏ.
Không sử dụng rượu bia, trau dồi cái kỹ năng.
Và tự giác thực hiện các kỹ năng lưu thông an toàn.
Mà các cơ quan chức năng đã hướng dẫn.
Trong quá trình mà người dân tham gia học và thi sát hạch.
Để được cấp giấy chứng nhận điều khiển phương tiện.
Cũng đã có đầy đủ những cái thông tin này.
Trở lại với điểm đen tai nạn giao thông.
Ở đoạn đường Lê Đức Thọ, quận Gò Vấp.
Nguyên nhân tai nạn ở đây đến từ sự bất cẩn chủ quan của người lái xe.
Để xóa được điểm đen, các cơ quan chức năng đã có nhiều biện pháp tuyên truyền.
Tập huấn kỹ năng lái xe an toàn.
Đặt biển báo phân làng hạn chế tốc độ, kiểm tra xử phạt các lỗi vi phạm.
Nhưng chỉ có sự chung tay, trách nhiệm nâng cao ý thức.
Của người điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Mới góp phần làm nên thành công.
Hơn hết, ý thức tuân thủ nghiêm quy định luật giao thông.
Là tự bảo vệ tính mạng, tài sản, hạnh phúc của chính mình. Xin được chuyển sang các tin tức an ninh trật tự. Công an tỉnh Yên Bái vừa ra quyết định khởi tố bắt tạm giam Phó Giám đốc Sở, nguyên Chánh Thanh tra Sở Giao thông Vận tải tỉnh Yên Bái. Đây là vụ án thuộc diện Ban Chỉ đạo phòng chống tham nhũng tiêu cực tỉnh Yên Bái theo dõi chỉ đạo. Hiện đang được cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Yên Bái tiếp tục điều tra mở rộng để làm rõ hành vi phạm tội của các bị can và đối tượng có liên quan, đồng thời triệt.
Mà nhà nước bị thất thoát, chiếm đoạt và xử lý nghiêm.
Các hành vi vi phạm theo quy định của pháp luật.
Căn cứ kết quả giải quyết tố giác, tin báo về tội phạm.
Ngày 3 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Yên Bái.
Đã ban hành quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Các quyết định khởi tố bị can, lệnh khám xét chỗ ở và nơi làm việc.
Lệnh bắt bị can để tạm giam trong thời hạn 4 tháng.
Đối với Ngô Quốc Trường, Phó Giám đốc Sở Giao thông Vận tải tỉnh Yên Bái.
Và Đoàn Việt Hưng, thanh tra viên, thanh tra Sở Giao thông Vận tải tỉnh Yên Bái.
Để điều tra về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Quá trình điều tra xác định, hai bị can trên thực hiện hành vi phạm tội.
Từ năm 2017 đến năm hai nghìn mười tám.
Trong đó, bị can Ngô Quốc Trường giữ chức vụ Chánh thanh tra Sở Giao thông Vận tải tỉnh Yên Bái.
Còn bị can Đoàn Việt Hưng là kế toán thanh tra Sở Giao thông Vận tải tỉnh Yên Bái.
Ngay sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Yên Bái phê chuẩn.
Ngày 4 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Yên Bái.
Đã thi hành các quyết định, lệnh tố tụng nêu trên theo đúng quy định của pháp luật.
Thông tin từ Bộ Công an cho biết mở rộng điều tra vụ án vi phạm quy định.
Về nghiên cứu thăm dò khai thác tài nguyên, vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng.
Buôn lậu xảy ra tại Công ty Cổ phần Tập đoàn Thái Dương, Công ty Cổ phần Đất Hiếm Việt Nam.
Và các đơn vị có liên quan.
Cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố 8 bị can liên quan.
Cụ thể, cơ quan điều tra đã khởi tố 5 bị can về tội buôn lậu.
Gồm Lưu Đức Hoa, quốc tịch Trung Quốc, Vũ Thị Tuyết, Trần Đức, giám đốc.
Và Trần Như Hoàng, nhân viên công ty trách nhiệm hữu hạn Dương Liễu Logistics.
Nguyễn Thanh Đoàn, giám đốc công ty cổ phần Thương binh Trường Sơn.
Trong số này, bị can Đoàn được tại ngoại hầu tra, còn Lưu Đức Hoa đã xuất cảnh.
Nhóm bị can này bị cáo buộc có hành vi tổ chức chế biến, ngụy trang, che giấu.
Làm thủ tục hải quan gian dối để xuất khẩu trái pháp luật sang Trung Quốc.
Số lượng đất hiếm có giá trị 7,8 tỷ đồng.
Cơ quan điều tra cũng khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với Nguyễn Anh Sơn.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại Sơn Anh Phú Thọ.
Cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Đoàn Hải Nam, trưởng phòng vật tư.
Công ty cổ phần thép Hòa Phát Hải Dương và Đỗ Khánh Toàn.
Phó giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn ATSIM.
Về tội vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng.
Ba bị can này có hành vi giúp sức cho bị can Đặng Trần Trí.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại vận tải Hợp Thành Phát.
Thực hiện hành vi vi phạm quy định của pháp luật về kế toán.
Gây thiệt hại 8,7 tỷ đồng tiền thuế.
Ngày hôm nay tiếp tục phần thẩm vấn tại phiên tòa xét xử 38 bị cáo trong vụ Việt Á.
Trình bày tại tòa, bị cáo Phan Quốc Việt.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Việt Á đã thừa nhận.
Đề tài nghiên cứu chế tạo test xét nghiệm là thuộc sở hữu của nhà nước.
Việc lấy test xét nghiệm từ sản phẩm thuộc sở hữu của nhà nước.
Thành sản phẩm thuộc sở hữu của công ty Việt Á là vi phạm pháp luật.
Trả lời câu hỏi của đại diện Viện Kiểm sát giữ quyền công tố tại phiên tòa.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Việt Á Phan Quốc Việt.
Trình bày về quá trình tham gia đề tài nghiên cứu chế tạo test xét nghiệm.
Được bắt nguồn từ việc do có mối quan hệ quen biết trước đó.
Bị cáo Trịnh Thanh Hùng, cựu Phó Vụ trưởng Vụ Khoa học và Công nghệ.
Các ngành kinh tế kỹ thuật, Bộ Khoa học và Công nghệ.
Chủ động gọi điện cho Việt để nói về việc cùng tham gia.
Nghiên cứu đề tài này với Học viện Quân y.
Mục tiêu của việc này là để Việt Á được cấp phép sản xuất test xét nghiệm.
và bán thương mại ra thị trường thu lời bất chính.
Cụ thể, Phan Quốc Việt đã thông đồng cấu kết với Trịnh Thanh Hùng.
Để Hùng tác động Chu Ngọc Anh, cựu bộ trưởng.
Phạm Công Tạc, cựu Thứ trưởng Bộ Khoa học và Công nghệ.
Quyết định cho công ty Việt Á được phối hợp thực hiện đề tài nghiên cứu chế tạo.
Test xét nghiệm trái pháp luật.
Trả lời hội đồng xét xử, bị cáo Phan Quốc Việt nhận thức được sai phạm của mình.
Trong việc xác nhận đề tài nghiên cứu kit xét nghiệm là tài sản của nhà nước.
Vì dùng kinh phí nhà nước để thực hiện.
Nhưng đã biến đề tài đó thành của Việt Á.
Sau đó bán kiếm tiền hưởng lợi cá nhân.
Trong đợt mở cao điểm tấn công trấn áp tội phạm đảm bảo an ninh trật tự.
Bảo vệ Tết Nguyên đán Giáp Thìn năm 2024.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Long An vừa khám phá nhanh.
Một vụ trộm tài sản hơn 1 tỷ đồng và 21.100 đô la Mỹ tại công ty nước ngoài.
Vào sáng ngày 2 tháng 1, công an Nhị Thành, huyện Thủ Thừa.
Nhận được tin báo tại một công ty có 100% vốn đầu tư nước ngoài là Hàn Quốc.
Có địa chỉ tại ấp 7 xã Nhị Thành.
Huyện Thủ Thừa bị kẻ gian đột nhập lấy trộm khoảng hơn 1 tỷ đồng và 46.000 usd.
Sau khi tiếp nhận tin báo, phòng cảnh sát hình sự phối hợp với phòng kỹ thuật hình sự.
Công an tỉnh và công an huyện Thủ Thừa nhanh chóng tập trung lực lượng.
Áp dụng đồng bộ các biện pháp điều tra.
Truy xét nhanh đến 16 h ngày ba tháng 1.
Phát hiện đối tượng nghi vấn tên là Nguyễn Đăng Khoa, là lái xe hợp đồng của công ty.
Nên mời về làm việc.
Qua đấu tranh đến 21 giờ cùng ngày, đối tượng Khoa khai nhận.
Đã đột nhập vào công ty qua cửa sổ trộm cắp hơn 1 tỷ đồng và 21.100 usd.
Ngày 4 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thủ Thừa.
Ra quyết định tạm giữ hình sự đối tượng Khoa về hành vi trộm cắp tài sản.
Một đường dây cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự với tổng số tiền gần 20 tỷ đồng.
Cầm đầu bởi một đối tượng đã có hai tiền án.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Nghệ An chủ trì phối hợp với các đơn vị liên quan triệt xóa.
Đường dây trên là do Lê Thị Thanh Hải sinh năm 1973, trú tại thị trấn Anh Sơn, huyện Anh Sơn, tỉnh Nghệ An cầm đầu.
Hải là đối tượng đã từng có hai tiền án về tội đánh bạc.
Ngoài Hải, cơ quan công an đã bắt giữ thêm 3 đối tượng khác trong đường dây này.
Gồm Nguyễn Thị Ân, Ngụy Khắc Mạnh trú tại thành phố Vinh.
Nguyễn Văn Khương chú tại huyện Diễn Châu.
Bước đầu cơ quan công an xác định từ tháng 5 năm 2023 cho đến khi bị bắt giữ.
Bốn đối tượng trên đã cho nhiều người dân trên địa bàn tỉnh Nghệ An vay.
Với tổng số tiền gần 20 tỷ đồng, với mức lãi suất từ 108% một năm đến trên 2.400% một năm.
Tổng số tiền mà các đối tượng đã thu lợi bất chính là hơn 2 tỷ đồng.
Cơ quan công an cũng đã thu giữ tang vật, thu giữ 5 điện thoại di động, 4 máy tính, 8 thẻ ngân hàng và nhiều sổ sách giấy tờ có liên quan.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Nghệ An đang tạm giữ các đối tượng, đồng thời đấu tranh mở rộng chuyên án.
Thưa quý vị, như thường lệ vào mỗi dịp cuối năm do thói quen và tâm lý mua xe của người Việt đã có từ nhiều năm nay.
Nên nhu cầu đăng kiểm phương tiện những tháng cận Tết Nguyên đán cũng luôn có xu hướng tăng cao đột biến so với những tháng trong năm.
Cùng với đó thì với đặc thù năm nay, 1,4 triệu phương tiện không kinh doanh vận tải đã được giãn thời hạn kiểm định hồi tháng 6 vừa qua.
Và đến nay thì cũng đã hết hạn.
Hai nguyên nhân này được dự báo sẽ khiến cho số lượng phương tiện dồn về.
Các trung tâm tăng cao và kịch bản ùn tắc tại các trung tâm đăng kiểm một lần nữa lại được tính tới.
Trung tâm đăng kiểm 2903V, một trong những trung tâm đăng kiểm có số lượng phương tiện đến kiểm định lớn nhất khu vực trung tâm thành phố Hà Nội.
Ngay từ 7 giờ 30 phút sáng, số lượng phương tiện đến đây đã xếp hàng kín sân.
Thậm chí, hàng chờ phương tiện còn kéo dài cả ra ngoài đường.
Để đảm bảo quá trình đăng kiểm được thông suốt, tất cả phương tiện khi đến trung tâm.
Đều được xếp số thứ tự như thế này.
Tuy nhiên, nhiều người dân cũng tỏ ra sốt ruột.
Vì thời gian chờ đợi lâu, do số lượng phương tiện khá lớn.
Tôi đến từ 7 rưỡi, 7 giờ 30 thì tôi đã chờ đây rồi.
Lúc tôi đến thì có khoảng 50 xe chờ trước rồi.
Khi tôi đến đây thì có các anh ra xếp số tôi.
Thì cứ theo thứ tự tôi vào làm thôi.
Thì tôi chờ chắc khoảng hơn 30 phút.
Phút thì bắt đầu được vào khám xe.
Cách đây khoảng 30 phút, 30 phút, 45 phút gì đấy, khoảng.
Hiện tại bây giờ thì chưa được vào đăng kiểm.
Thời gian đợi.
Nên là mình cũng chưa thể so sánh được là.
Thời gian trước là đăng kiểm, cái quá trình đăng kiểm là hết bao thời gian.
Và bây giờ bao thời gian.
Nhưng mà tức là tôi cảm thấy là lần này đợi hơi lâu hơn chút thôi.
Mình đến đây là lúc khoảng 8 giờ 20 đấy.
Thì mình cứ đổ ở ngoài kia thôi.
Thì có các bác đây họ sẽ để số cho mình.
Thì mình cứ đi theo cái vòng đây.
Mình cứ vào tới đây.
Đến bây giờ mình vào được ra đây là 1 tiếng.
Đúng 1 tiếng.
Theo một số trạm đăng kiểm cho biết.
Với tâm lý lo ngại phải chờ xếp hàng quá lâu.
Như hồi đầu năm nay.
Nên người dân có xu hướng đến xếp xe từ rất sớm.
Tập trung vào các khung giờ đầu giờ sáng và chiều.
Dẫn đến tình trạng quá tải.
Tuy nhiên, tình trạng này chỉ diễn ra trong thời gian ngắn.
Các dây chuyền kiểm định.
Vẫn được vận hành hết công suất cho phép.
Để phục vụ tối đa số lượng phương tiện kiểm định trong ngày.
nhiều người vẫn có cái tình trạng này
Thói quen là người ta vẫn cứ đến sớm.
Vẫn cứ thích đến sớm.
Vì vậy nên ra là chúng tôi cũng đành cử bảo vệ ra.
Rồi xếp số.
Rồi là trật tự.
Để cho mọi người vào.
Cũng đảm bảo là.
Cũng chưa một cái xe nào phải về sau giờ trưa.
Cũng như là giờ trưa mà còn lại xe.
Và không kiểm định hết.
Cũng như là cái cuối giờ trong ngày.
Không có một cái xe nào mà đã phải.
Đến chờ kiểm định mà không được kiểm định.
Chúng tôi cũng.
Đã phải có những cái giải pháp.
Chẳng hạn như trước đó.
Là chúng tôi cũng cho bảo dưỡng thiết bị.
Thật tốt để đảm bảo là sẽ không có.
Sự trục trặc về thiết bị trong cái quá trình.
Cái thứ hai là bố trí lại nhân sự đăng kiểm viên.
Rồi cũng như là nhân viên nghiệp vụ.
Để làm sao những người ở những vị trí tốt nhất.
Để làm sao phục vụ tốt nhất cho người dân.
Để việc kiểm định các phương tiện được thuận lợi và thông suốt.
Các cơ quan kiểm định cũng khuyến cáo.
Người dân nên chuẩn bị kỹ về phương tiện.
Và các giấy tờ thủ tục liên quan.
Đến từng loại phương tiện khác nhau.
Tránh trường hợp thiếu sót dẫn đến phải đi lại nhiều lần.
Chính vì vậy.
Tôi rất mong muốn là người dân chủ động.
Có thể đi kiểm định sớm hơn một chút.
Để tránh cái thời gian.
Cao điểm giảm thiểu.
Cái việc ùn tắc.
Bảo dưỡng sửa chữa phương tiện mình cho đảm bảo an toàn.
Thứ hai là tra cứu những vấn đề liên quan đến.
Thứ ba nữa là phải chuẩn bị đầy đủ các giấy tờ.
Đăng ký xe rồi.
Các giấy tờ liên quan.
Để đảm bảo đi đăng kiểm.
Nó không bị.
Không phải quay đi quay lại.
Cũng khuyến cáo người dân là nên đặt lịch hẹn.
Đăng kiểm qua app.
Thì cũng sẽ thuận lợi hơn cho chúng tôi.
Trong quá trình phục vụ người dân doanh nghiệp.
Ngay như trường hợp ngay sáng nay thôi là có người đến là.
Quên mất đăng ký ở nhà, cứ đi tìm mãi.
Gây mất thời gian cho chúng tôi.
Rồi có những người thì giấy.
Thế chấp ngân hàng hết hạn.
Chẳng hạn cũng đưa ra rồi cũng đi tìm.
Cũng gây chúng tôi.
Có những người nữa là.
Xe kinh doanh vận tải.
Thì họ không nhớ nổi cái mật khẩu của cái trang giám sát hành trình.
Thế chẳng hạn thì đâm ra là gọi về công ty.
Rồi các kiểu cũng rất là mất thời gian cho chúng tôi.
Thế vì vậy là.
Rồi một cái phần nữa là có lúc.
Đôi lúc là mạng.
Kém chẳng hạn, nó chậm.
Chẳng hạn thì cũng gây mất thời gian.
Chậm cho chúng tôi khi mà trong quá trình.
Để làm việc.
trong tháng một năm hai nghìn hai mươi bốn
Dự kiến cả nước có khoảng gần 342.000.
Xe ô tô có nhu cầu kiểm định.
Riêng tại Hà Nội.
Năng suất kiểm định trung bình.
Trong tháng của 28 trung tâm kiểm định hiện đang hoạt động.
Là gần 68.000 xe.
Nhu cầu kiểm định của người dân.
Dự báo là khoảng hơn 61.000 xe.
Theo như tính toán.
thì đủ năng lực phục vụ cho người dân địa phương.
Tuy nhiên, cũng không tránh khỏi.
Sẽ có một lượng lớn phương tiện.
Từ các địa phương lân cận di chuyển về để đăng kiểm.
Chính vì thế, kịch bản này cũng đã được tính đến.
Để đảm bảo phục vụ tốt cho nhu cầu của người dân.
Cũng như không tái diễn tình trạng ùn ứ như trước đây.